Thưa quý vị, thông tin mà nhóm phóng viên chúng tôi vừa thực hiện liên quan đến vụ việc một nam sinh viên chạy Grab bị sát hại tại phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày hôm qua, Công an quận Bắc Từ Liêm phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an thành phố Hà Nội, Công an tỉnh Yên Bái đã bắt giữ được hai đối tượng gây ra vụ án giết người cướp tài sản khi đang lẩn trốn tại tỉnh Yên Bái.
Danh tính hai đối tượng được xác định là Đinh Văn Giáp sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại bản Năm Hãn Thượng, xã Phù Nham, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái và Đinh Văn Trường sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại bản Khá Thượng 2, xã Thanh Lương, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận khoảng 21 h ngày 26 tháng 9, Giáp cùng Trường đến khu vực cổng bến xe Mỹ Đình để uống nước.
Tại đây, Giáp mặc cả giá xe ôm với nạn nhân.
Về khu vực phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm.
Khi đến khu vực bãi đất trống, Giáp và Trường xuống xe.
Sau khi lời qua tiếng lại, đối tượng Giáp đã dùng hung khí đâm nạn nhân.
Khi nạn nhân bỏ chạy thì Giáp và Trường lấy xe máy của nạn nhân phóng đi.
Sau đó, Giáp chở Trường về Yên Bái để trốn.
Trên đường đi, các đối tượng đã vứt dao bấm dọc đường gần hiện trường gây án.
Thì bắt xe về phòng trọ của bạn. Thì lúc đấy anh Grab kia còn đang đi chạy khách thì chờ anh một tí.
Em đứng chờ anh.
Lúc xong là đi đến nửa đường thì em bảo anh em hết tiền rồi mà tới đây phải đi có mấy chục nghìn.
Anh cho em xin mấy hôm nữa, một hai bữa em đi qua lại thì em gửi anh cũng được, anh làm đây suốt.
Lát nữa đi đến nơi, gần đến nơi.
Nhưng anh lại không đồng ý xong là.
Đâm vào đâu anh?
Từ đằng sau.
Không nhớ rõ chỗ nào sau.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc.
Lực lượng công an đã ngay lập tức tiến hành xác minh điều tra. Khoảng 17 h 45 chiều 30 tháng 9.
Hai đối tượng này đã bị cơ quan công an bắt giữ tại bản Cại, xã Hải Sơn, huyện Văn Chấn, Yên Bái.
Tính chất là đặc biệt nghiêm trọng và hậu quả là rất thương tâm.
Hành vi của các đối tượng rất là man rợ.
Cũng đã nhận được cái sự quan tâm giúp đỡ của các cơ quan truyền thông báo chí.
Và đồng thời đặc biệt là các cái thông tin cung cấp từ người dân.
Và bằng các biện pháp nghiệp vụ thì.
Lực lượng công an quận Bắc Từ Liêm đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và các cơ quan khác.
Chúng tôi đã bắt giữ thành công được các đối tượng.
Các đối tượng thì đang trong quá trình bỏ trốn thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện cơ quan chức năng đã thu giữ một số tăng vật của vụ án.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng khác tiến hành điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Một vụ cướp tài sản cũng vừa xảy ra tại khu phố Tân Bình, phường Tân Hiệp vào rạng sáng hôm qua.
Công an phường Tân Hiệp đã phối hợp với công an thị xã Tân Uyên nhanh chóng xuống hiện trường xác minh về vụ việc.
Qua làm việc bước đầu, anh Hoàng Hương Hoa, chú tỉnh Đồng Nai, hành nghề lái taxi cho biết.
Khoảng giờ 20 phút, anh nhận chở hai người về khu vực phường Tân Hiệp, thị xã Tân Uyên.
Khi đi đến đoạn đường vắng thuộc khu phố Tân Bình, phường Tân Hiệp.
Các đối tượng ngồi sau bất ngờ dùng dao bấm kề vào cổ, khống chế anh Hoa để cướp 9,3 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Trong lúc giằng co, anh Hoa chỉ bị đứt sâu ở bàn tay trái, mất nhiều máu.
Hiện công an thị xã Tân Uyên đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh tiếp tục điều tra truy xét.